Những tiếng kẻng gọi đổ rác vọng vào từng ngõ nhỏ, những tiếng chổi tre đều đặn sớm khuya, những bóng dáng nhỏ bé, cẩn mẫn và những hình ảnh này vốn rất đỗi quen thuộc với mỗi con đường, mỗi góc phố, nhưng cũng rất lặng thầm, khiến nhiều người đôi khi không để ý.
Càng vào những ngày lễ Tết, lượng rác thải tăng gấp 3, gấp 4 ngày thường, đòi hỏi công ty môi trường đô thị liên tục phải tăng ca, tăng kíp để đáp ứng yêu cầu của công việc.
Công việc khá vất vả, điều kiện làm việc trong môi trường độc hại, ảnh hưởng đến sức khỏe. Song các anh các chị luôn đề cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đối với chị Tòng Thị Yên, hơn 10 năm gắn bó với nghề, cũng đã chừng ấy năm các chị phải đón Tết ngoài phố.
Ngay cả việc sắm sửa cho gia đình một cái Tết tươm tất, các chị cũng phải tranh thủ từng phút sau những giờ lao động mệt nhọc.
Thì chị em chúng tôi đã cố gắng có trách nhiệm, tinh thần cao đối với công việc của mình trong hàng ngày.
Đối với đặc biệt nhất trong ngày Tết, ngày lễ là chị em chúng tôi giúp đỡ lẫn nhau và làm trong ngày cho hoàn thành nhiệm vụ.
Mỗi ngày, các công nhân vệ sinh của công ty môi trường đô thị Sơn La phải làm việc 4 ca, bắt đầu công việc vào lúc 4 giờ 30 phút khi trời còn mờ sáng, lúc mọi nhà còn yên giấc. Kết thúc ca làm việc thứ nhất vào 7 giờ 30 phút sáng.
Và đến khi phố xá đã lên đèn, các chị mới kết thúc ca làm việc cuối cùng của mình vào khoảng gần 22 giờ đêm.
Công việc của họ vẫn thầm lặng, cần mẫn, nhưng họ đã và đang góp phần nhỏ bé của mình mang một mùa xuân mới đến với mỗi nhà và từng con phố.